Thưa quý vị, sáng ngày 14 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức khởi công dự án cảng Liên Chiểu.
Đây là dự án trọng điểm nhằm góp phần định hình chiến lược phát triển kinh tế biển cho khu vực miền Trung.
Và đến dự buổi lễ có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Dự án đầu tư xây dựng bến cảng Liên Chiểu được xây dựng trên tổng diện tích hơn 450 hecta tại phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Trong giai đoạn đầu, dự án sẽ tập trung xây dựng phần cơ sở hạ tầng dùng chung gồm đê chắn sóng, luồng tàu, đường giao thông kết nối cảng.
Và hạ tầng kỹ thuật khác đáp ứng cho các tàu tổng hợp. Hàng rời trước mặt, trọng tải đến 100.000 tấn, tàu container có sức chứa 6.000 đến 8.000 tiêu.
Với tổng đầu tư hơn 3.400 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành, dự án dự kiến sẽ đáp ứng thông qua lượng hàng đến 5 triệu tấn một năm và phát triển thành bến trong giai đoạn tiếp theo.
Theo quy hoạch nhằm giảm tải cho khu bến Tiên Sa, giảm áp lực giao thông đường bộ đi qua nội đô thành phố Đà Nẵng, tăng cường kết nối vùng và liên vùng.
Góp phần phát triển bền vững kinh tế xã hội của thành phố và trong khu vực.
Phát biểu tại lễ khởi công, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các cơ quan, đơn vị liên quan đảm bảo thực hiện đúng tiến độ.
Chất lượng dự án, có chiến lược đầu tư công nghệ hiện đại vào quản trị, khai thác cảng biển, hướng đến mô hình cảng xanh để khai thác hiệu quả cao nhất của dự án.
Nghệ An quyết định rót gần 4.000 tỷ vào hai dự án hạ tầng chiến lược cảng biển nước sâu Cửa Lò, cảng hàng không quốc tế Vinh trong năm 2023, tạo động lực thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương.
Nghị quyết vừa được Hội đồng Nhân dân tỉnh Nghệ An thông qua mới đây.
Điều tiết 100% cho ngân sách cấp tỉnh thu từ tiền sử dụng đất của 4 dự án khu đô thị trên địa bàn với gần 4.000 tỷ đồng để tạo nguồn vốn hỗ trợ thực hiện bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng dự án cảng hàng không quốc tế Vinh.
Đầu tư xây dựng cầu dẫn nối quốc lộ 7C với cảng nước sâu Cửa Lò, bởi hiện cảng hàng không quốc tế Vinh chưa đáp ứng được nhu cầu phục vụ hành khách và nhiều thời điểm quá tải tại khu vực check-in.
Thực trạng cơ sở hạ tầng bất cập đó đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc lựa chọn điểm dừng chân của các nhà đầu tư.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại dịp Tết của người dân, Vietnam Airlines Group gồm Vietnam Airlines, Pacific Airlines và Vasco tiếp tục tăng thêm 224.000 chỗ.
Tương ứng tăng thêm hơn 1.500 chuyến bay.
Cho dịp cao điểm Tết từ mùng 6 tháng 1 đến ngày mùng 5 tháng 2 năm 2023, tức là ngày 15 tháng Chạp năm Nhâm Dần đến 15 tháng Giêng năm Quý Mão.
Bên cạnh đó, giá vé bán Tết năm nay vẫn mở bán linh hoạt theo tình hình thị trường với đa dạng các mức giá và tuân thủ quy định giá trần nội địa.
Cùng với việc bố trí gần 2.500 lượt xe một ngày phục vụ hành khách trong dịp Tết hai nghìn hai mươi.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị nếu có tăng giá vé phải gửi đăng ký giá vé.
Và vé trước ngày 11 tháng 1 năm 2023, tức là ngày 20 tháng Chạp năm Nhâm Dần.
Ngoài ra, các đơn vị vận tải bán vé điện tử phải cung cấp các điều kiện cần thiết.
Bảo đảm việc bán vé, không thu tiền cao hơn giá vé đã đăng ký, không trở quá số ghế quy định.
Ngoài ra, Công ty Cổ phần Bến xe Hà Nội cũng xây dựng phương án tổ chức giao thông, sắp xếp và điều tiết phương tiện.
Nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân cao điểm Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Qua khảo sát một vài chợ truyền thống trên địa bàn Hà Nội.
Giá cả các loại rau xanh trong những ngày này tăng đột biến.
Cụ thể, rau muống từ 6.000 đồng một bó tăng lên 12 mười 15.000 đồng một bó.
Cải ngọt, cải ngồng, cải chip 15 đồng một kg tăng lên 27 đồng một kg.
Mướp từ 15.000 đồng một kg tăng lên 20.000 đồng một kg.
Nguyên nhân do thời tiết rét đậm khiến cho thời gian sinh trưởng của rau ăn lá kéo dài.
Bên cạnh đó, ở những vùng trồng rau lớn của thành phố Hà Nội.
Người nông dân xuống giống bị hỏng hoặc bị sâu bệnh cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến giá rau xanh tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Liên quan đến đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 22 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó ngày 7 tháng 12, hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây này.
Đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa, chú tại huyện Eak.
Bước đầu thì cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Dịp cuối năm, tình hình vận chuyển, tàng trữ và buôn bán pháo nổ ngày càng diễn biến phức tạp.
Nhằm ngăn chặn triệt để hiện tượng này thì lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam.
Đã mở các đợt cao điểm tấn công và chấn áp tội phạm.
Qua đó thì liên tiếp bắt giữ nhiều vụ pháo lậu trên địa bàn.
Ngày 12 tháng 12, đội điều tra tổng hợp công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã bắt quả tang Bùi Văn Hùng, sinh năm 2004, trú tại huyện Lục Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đang tàng trữ trái phép 5 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng gần 7 kg tại khu vực huyện Kim Bảng.
Bước đầu Hùng khai nhận đặt mua số pháo trên qua mạng xã hội Facebook.
Với giá 900.000 về để sử dụng trong dịp Tết.
Trước đó thì ngày 22 tháng 11, đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Kim Bảng cũng phát hiện.
Và bắt quả tang ba đối tượng tàng trữ 6,7 kg pháo hoa nổ và 670 g ma túy.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vừa qua thì trên cả nước liên tiếp xảy ra nhiều vụ tai biến liên quan tới thẩm mỹ.
Và cá biệt thì có trường hợp đã tử vong liên quan đến hoạt động này.
Qua công tác nắm tình hình thì lực lượng chức năng tỉnh Bắc Kạn.
Cũng đã phát hiện nhiều cơ sở thẩm mỹ trên địa bàn.
Có dấu hiệu phức tạp và hoạt động vượt quá phạm vi cho phép.
Riêng tại thành phố Bắc Kạn có 15 cơ sở làm đẹp liên tiếp mở cửa hoạt động.
Tuy nhiên, nhiều spa không dừng lại ở chăm sóc sắc đẹp đơn thuần như đăng ký kinh doanh.
Mà còn lấn sân sang các dịch vụ thẩm mỹ.
Công an tỉnh và Sở Y tế thành lập tổ liên ngành tiến hành kiểm tra một số cơ sở.
Cung cấp dịch vụ thẩm mỹ có dấu hiệu vi phạm.
Qua đó đã phát hiện và xử lý ba trường hợp tại thành phố Bắc Kạn.
Có hoạt động thẩm mỹ khi chưa có chứng chỉ hành nghề.
Thưa quý vị, cuối năm khi nhu cầu mua sắm tăng cao, nạn hàng giả, hàng nhái.
Vàng không rõ nguồn gốc theo đó cũng đã nóng trở lại.
Nhất là trên môi trường thương mại điện tử.
Và thực trạng này đặt ra nhiều yêu cầu cần phải có nhiều giải pháp hiệu quả hơn nữa.
Để lành mạnh hóa thị trường.
Thương mại điện tử cũng như bảo vệ tốt nhất quyền lợi người tiêu dùng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Có thói quen mua sắm hàng hóa trực tuyến bởi không có nhiều thời gian.
Nhưng chị Trang đã vài lần mua phải hàng giả, hàng nhái.
Với tư cách là một người mua hàng thường xuyên tham gia vào cái thị trường trực tuyến.
Thì cũng đã có những cái lần mà em phải mua phải hàng giả, hàng nhái rồi.
Và em đang cá nhân em mong muốn là ở Việt Nam ta thì có thể xây dựng được một cái.
Cộng đồng mua bán hoặc là cái cộng đồng thương mại điện tử nó an toàn.
Để tránh cho những cái người dân như em gặp phải những cái trải nghiệm nó không được tốt như vậy.
Những năm qua, thị trường thương mại điện tử Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Song, vấn nạn hàng giả, hàng kém chất lượng cũng theo đó diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm 2022 đến nay, hoạt động buôn lậu kinh doanh hàng giả.
Hàng nhái trên mạng xã hội gia tăng trở lại.
Vào thời điểm cuối năm, hoạt động này ngày càng phức tạp hơn.
Các mặt hàng vi phạm thuộc đủ chủng loại.
Tập trung vào nhóm hàng tiêu dùng thực phẩm điện tử.
Mình đặt hàng thì có thể là người ta bán hàng đưa đến.
Thì cái chất lượng của hàng nhiều khi nó cũng không đảm bảo được.
Như là những cái quảng cáo ở trên các trang mạng.
Mình cũng không được kiểm tra chất lượng hàng trước.
Thành ra là nhiều khi là nó cũng sẽ có khó khăn trong việc đến rồi không đồng ý.
Các thứ là cũng.
Cái mặt những người ship đến thì người ta cũng khó khăn.
Mình thì cũng ngại.
Về cái giá tiền và cái mặt hàng để mà mình mua.
Thì thực ra có những cái mình không thể ưng ý.
Cho nên là đôi khi mình mua như thế.
Nhiều lúc nó là như mọi người nói là nó là đúng là tiền mất tật mang.
Theo ghi nhận, nhiều đối tượng mở gian hàng giảm giá khuyến mãi.
Để bán nhiều loại hàng lậu, sau đó xóa chứng cứ rất nhanh.
Gây khó cho cơ quan quản lý.
Cũng như làm mất uy tín của doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Vâng, chống hàng nhái, hàng giả, đặc biệt trên sàn thương mại điện tử.
Là cuộc chiến không hề dễ dàng.
Cần sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ của các cơ quan chức năng.
Doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Những thông tin này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Việc mà cải thiện cái trình độ nhận thức của người tiêu dùng.
bằng các phương tiện truyền thông
Để giúp cho người tiêu dùng không tham những cái sản phẩm rẻ.
Hoặc là những sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để mà tập trung vào các cái thương hiệu lớn.
Hoặc là giao dịch ở những cái gian hàng mà đã được xác thực.
Hoặc là mua hàng ở những cái nơi mà cam kết chỉ bán sản phẩm có chất lượng.
Thì sẽ giúp là loại bỏ dần dần những cái người mà họ lợi dụng cái cơ hội.
Mà thị trường đang mở ra rất nhanh này.
Để họ tham gia vào đó để trục lợi.
Từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng quản lý thị trường.
Đã phối hợp với Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Thực hiện kiểm tra hơn 3.000 vụ việc lợi dụng thương mại điện tử.
Để kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc.
Với số tiền xử phạt lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Dự báo trong 2 cho đến 3 năm tới, tỷ lệ gian lận trên thương mại điện tử.
Sẽ chiếm từ 50 đến 60% so với tổng thể các hình thức gian lận thương mại nói chung.
Khi mà có các cái dấu hiệu về cái hàng hóa kém chất lượng cũng như không đảm bảo.
Cái yêu cầu của đơn hàng thì người tiêu dùng cần phản ánh trực tiếp với sàn thương mại điện tử.
Và thực hiện những cái chính sách khiếu nại đối trực tiếp với sàn.
Và trong trường hợp mà không giải quyết được, chúng tôi cũng phối hợp với rất nhiều.
Các bên liên quan để có thể cùng giải quyết đồng bộ những cái khiếu nại tranh chấp của người tiêu dùng.
Các chuyên gia cũng cho rằng cần nhanh chóng ban hành luật chuyên ngành.
Đối với hoạt động thương mại điện tử, hướng tới kiểm soát chặt chẽ việc bán hàng trên mạng.
Cụ thể là xác minh danh tính của người bán và người mua hàng.
Bởi trong tương lai, thương mại điện tử là xu thế tiếp theo của thị trường.
Sẽ phát triển rất mạnh mẽ bên cạnh thương mại truyền thống.